Ngay sau vụ ám sát đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karlov, các nhà lãnh đạo ở các nước trên thế giới đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công này, đồng thời bày tỏ cam kết chống lại chủ nghĩa khủng bố.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cho biết ông bàng hoàng trước hành vi khủng bố này và nhấn mạnh rằng những hành động tấn công các nhân viên ngoại giao và dân thường là không thể tha thứ.
Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định vụ giết hại đại sứ Karlov là hành vi gây hấn nhằm phá hoại quan hệ Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Sự việc này nhằm phá hoại mối quan hệ giữa Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran, cũng như tiến trình hòa bình tại Syria cùng với các quốc gia khác đang thúc đẩy.
Câu trả lời chỉ có thể là tăng cường chống khủng bố. Chúng tôi đã điều động một nhóm điều tra đến Ankara để làm việc cùng với các đối tác Thổ Nhĩ Kỳ nhằm truy quét những kẻ khủng bố.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã mô tả vụ ám sát là hành vi vi phạm quyền của các nhà ngoại giao trong việc thúc đẩy và đại diện cho đất nước của mình trên toàn thế giới một cách an toàn.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump cũng lên án vụ tấn công khủng bố man rợ nhằm vào các nhà ngoại giao.
Những kẻ khủng bố Hồi giáo cùng với mạng lưới khủng bố toàn cầu và khu vực sẽ bị tiêu diệt khỏi trái đất. Đây cũng là sứ mệnh mà chúng ta sẽ thực hiện cùng với những người yêu tự do.
Tại Pháp, Ngoại trưởng Jean-Marc Ayrault mạnh mẽ lên án vụ sát hại, gọi đây là hành động hèn hạ.
Chúng tôi lên án hành động khủng khiếp này và xin gửi lời chia buồn đến gia đình của đại sứ Karlov.
Chúng tôi cần phải chiến đấu đến cùng với chủ nghĩa khủng bố. Pháp luôn luôn đoàn kết với Nga cũng như Thổ Nhĩ Kỳ.
Tại châu Á, Ngoại trưởng các nước Trung Quốc và Ấn Độ hôm nay cũng lên án gay gắt vụ tấn công khủng bố dã man và tàn bạo nhằm vào nhà ngoại giao Nga và khẳng định sẵn sàng hợp tác với cộng đồng quốc tế để ủng hộ những nỗ lực và hành động của Nga đấu tranh chống khủng bố.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước vụ ám sát nhằm vào đại sứ Liên bang Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình nêu rõ.
Việt Nam lên án mạnh mẽ vụ tấn công bằng súng khiến đại sứ Liên bang Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karlov bị thiệt mạng.
Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến chính phủ, nhân dân Nga cùng gia đình đại sứ Andrei Karlov và tin tưởng rằng tội ác này sẽ bị trừng trị thích đáng.